Kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 sẽ bế mạc sau 20 ngày làm việc.
Trước đó, các đại biểu Quốc hội sẽ thông qua một số dự án luật quan trọng như luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cụ thể, buổi sáng Quốc hội biểu quyết thông qua luật thi hành án hình sự sửa đổi, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật kinh doanh bảo hiểm.
Và luật sở hữu trí tuệ, luật giáo dục sửa đổi, luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Nghị quyết phê chuẩn việc gia nhập Công ước số 98 của Tổ chức Lao động Quốc tế về áp dụng những nguyên tắc của quyền tổ chức và thương lượng tập thể.
Và nghị quyết về việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề của Quốc hội năm 2020.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về kết quả giám sát chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách, pháp luật về quy hoạch, quản lý sử dụng đất đai tại đô thị từ khi Luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến năm 2000.
Nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn và nghị quyết chung của kỳ họp.
Sau đó Quốc hội sẽ nghe Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp.